Cũng là lời cảnh báo về tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu. Các hiện tượng thời tiết cực đoan không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Mà còn kéo theo rủi ro về sinh mạng, đời sống, hoạt động kinh tế xã hội.
Làm thế nào để ứng phó, giảm thiểu rủi ro là những câu chuyện.
Mà chúng tôi sẽ cùng quý vị bàn luận trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Và trong những ngày đầu tuần tại thủ đô Hà Nội, trời mát mẻ tạnh ráo.
Nhưng từ thứ sáu tuần này mưa sẽ lại xuất hiện.
Thời tiết có sự thay đổi liên tục, nóng, lạnh rồi mưa.
Đang làm gia tăng tình trạng trẻ em mắc các bệnh về hô hấp.
Như là viêm mũi, ho, sốt, viêm VA, viêm tai.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì những ngày qua, lượng bệnh nhi tới thăm khám.
Tại các bệnh viện và phòng khám rất đông, khuyến cáo các bậc phụ huynh.
Hạn chế cho trẻ ra ngoài trong điều kiện thời tiết như thế này.
Và tuân thủ đúng theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Không nên mua thuốc ở ngoài mà chưa có đơn để trẻ có thể nhanh chóng khỏi bệnh.
Đó là một số tư vấn thời tiết trong phần đầu của chương trình.
Bây giờ mời quý vị đến với tin tức 6 giờ sáng của An ninh ngày mới.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Tại thị xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã thông báo truy tìm 5 người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy tìm.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Vương, sinh năm 2000.
trú tại khu phố 8 phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Võ Trung Hậu, sinh năm 1984, trú tại khu phố 3 Tân Thiện.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng ốm.
Đối tượng Nguyễn Văn Sản, sinh năm 1991, trú tại thôn Thanh Phong.
Xã Tân Thuận, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Nguyễn Tấn Danh, sinh năm 1987, tạm trú tại khu phố 3.
Phường Tân Thiện, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m64, màu da ngâm đen, tóc đen rẽ một mái.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Hoàng Văn Thuận, sinh năm 1991, thường trú thôn Hiệp Tiến.
Xã Tân Tiến, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng vừa người.
Năm đối tượng trên đã có hành vi cùng đồng bọn giết người.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 5 năm 2022 tại xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan và người dân phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng truy tìm nêu trên, thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Số điện thoại 02523 428125 hoặc liên hệ số 039.
Vào ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975, chú huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, mẹ của nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu sinh năm 1982, trú tại huyện Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trần Thị Hiền đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Trần Thị Hiền kháng cáo không nhận tội.
Đồng thời không thừa nhận có quen biết một bị cáo đã sát hại con gái mình.
Ba bị cáo còn lại Vì Văn Toán, chủ mưu vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên, Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng không kháng cáo.
Nhưng được Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội triệu tập đến phiên tòa để tham gia tố tụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập chị Cao Thảo Loan, con gái bị cáo Trần Thị Hiền và ba người khác tham dự phiên tòa với tư cách.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Phiên tòa dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên trong 2 ngày.
Công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Trường.
Trú tại khu phố 3, phường 2, thị xã Gò Công để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Nguyễn Xuân Trường đến địa bàn xã Tân Tây, huyện Gò Công Đông, chặn đường đánh hai em học sinh đang trên đường đi học về.
Và cướp ba điện thoại di động đem bán cho một cửa hàng trên địa bàn thị xã Gò Công lấy tiền tiêu xài.
Qua công tác điều tra truy xét, công an huyện Gò Công Đông bắt giữ Nguyễn Xuân Trường.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Còn về hành vi trộm cắp tài sản, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Gồm Huỳnh Tấn Thành sinh năm 1994, chú huyện Dương Minh Châu, Phan Văn Tý, Võ Thanh Tùng.
Cùng sinh năm 2001, chú thị xã Hòa Thành để điều tra làm rõ.
Vào ngày 12 tháng 5, Công an thị xã Hòa Thành nhận được tin báo của bà Trần Thị Thu Sương.
Về việc bị mất trộm hơn 2.000 tờ vé số đài Vĩnh Long, 50 tờ vé số cào đài Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trúng thưởng số tiền khoảng 10 triệu đồng tại đại lý vé số ở xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành do bà làm chủ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng trên là thủ phạm nên tiến hành bắt khẩn cấp.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô, một kiềm cộng lực.
Trên 1.000 tờ vé số và 177 tờ vé số đã cào trúng thưởng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận 2 giờ sáng ngày 12 tháng 5 đã dùng kiềm cộng lực.
Đột nhập vào đại lý vé số rồi cuỗm tài sản.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Cả ba đối tượng trên đều có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, sân vận động Việt Trì Phú Thọ là nơi diễn ra các trận đấu của bảng A.
Và một trận bán kết môn bóng đá nam SEA Games 31.
Những ngày vừa qua thì thời tiết tại Việt Trì tương đối thất thường, xuất hiện mưa lớn.
Để đảm bảo các trận đấu diễn ra thành công và người hâm mộ có thể hưởng trọn vẹn niềm đam mê bóng đá.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ đã không quản khó khăn, dầm mình dưới mưa.
Làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phân luồng giao thông.
Những ngày này, thời tiết tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ liên tục xuất hiện mưa rông vào buổi chiều tối.
Thế nhưng sân vận động Việt Trì luôn chật kín khán giả.
Nhất là các trận thi đấu có sự góp mặt của đội tuyển U23 Việt Nam.
Để việc đi lại của người dân được thuận tiện, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng.
Làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Không để xảy ra tình trạng lộn xộn, mất an ninh trật tự tại khu vực thi đấu.
Cũng như các địa điểm tập luyện, nơi ăn nghỉ của các đội tuyển và quan chức thể thao.

Trời mưa rất là to nhưng mà lực lượng công an vẫn đứng để phân luồng giao thông một cách nghiêm túc và vô cùng là nhiệt tình. Tôi lần đầu tiên cũng được.
và đồng ý giới ngành tất cả các bộ phòng đoàn đoàn diện vụ bảo đảm an ninh trật tự
công an tỉnh phú thọ đã bố trí lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự
Vẫn dầm mình dưới mưa hay phơi mình dưới cái nắng như thiêu đốt để bảo đảm an ninh trật tự.
Phân luồng giao thông trong khu vực các khán đài, dưới đường buýt hay trên các trục đường giao thông.
Gác lại niềm đam mê trái bóng, sẵn sàng hy sinh những lợi ích cá nhân để thực hiện nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ công an tham gia phương án đã góp phần quan trọng vào thành công chung của SEA Games 31 tại Việt Nam.
gác lại niềm đam mê trái bóng sẵn sàng hy sinh những lợi ích cá nhân để thực hiện nhiệm vụ
Nắng lúc mưa, bản thân chúng tôi thì luôn nỗ lực cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, giữ gìn đúng lễ tiết tác phong và điều lệnh công an nhân dân. So với các đồng chí nam là nữ thì khi đứng đảm bảo an ninh trật tự tại đây thì chúng tôi phải nỗ lực cố gắng hơn rất nhiều. Ngoài việc là sắp xếp thu xếp công việc của gia đình, con cái.
Thì việc đứng nhiều giờ liền tại sân vận động cũng là một thách thức rất lớn.
Tuy nhiên, chúng tôi những nữ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ sẽ không ngừng nỗ lực phấn đấu hết sức mình.
Để bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn tỉnh.
Bên cạnh việc hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ được giao, cán bộ chiến sĩ tham gia phương án còn nêu cao văn hóa ứng xử.
Giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình, những kịch bản và chính sách nào được đưa ra để ứng phó giảm nhẹ rủi ro thiên tai?
Trong bối cảnh diễn biến thời tiết ngày càng trở nên khó lường hơn.
Hà Nội thí điểm triển khai thủ tục khai cấp hộ chiếu phổ thông trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an. À, thưa quý vị, trong những ngày qua tại Lạng Sơn thì mưa lũ đã làm 3 người chết, mất tích, hàng trăm ngôi nhà, hàng ngàn diện tích hoa màu bị ngập sâu trong nước, thiệt hại ước tính gần 400 tỷ đồng. Vâng, không chỉ riêng Lạng Sơn, mưa lũ, dông sét, sạt lở đất cũng đang diễn ra tại các tỉnh thành miền Bắc.